Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, trong 3 ngày gần đây.
Mưa lớn và rông lốc đã gây thiệt hại hơn 30 tỷ đồng tại các tỉnh Sơn La, Lai Châu và Lào Cai.
Từ ngày 10 đến hết ngày 13 tháng 4, mưa lớn, rông lốc và mưa đá đã gây thiệt hại tại các tỉnh Tây Bắc.
Trong đó có 2 người bị thương, hơn 700 ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái, hơn 1.000 hecta gồm lúa.
Rau màu và cây ăn quả bị thiệt hại, hơn 350 con gia cầm bị cuốn trôi.
Ngoài ra nhiều đoạn kè đường chống sạt lở bị sập.
Ước tổng thiệt hại khoảng 33,9 tỷ đồng, trong đó Sơn La là 13,76 tỷ, Lào Cai là 0,2 tỷ, Lai Châu là 20 tỷ đồng.
Hiện tại các địa phương đang huy động các nguồn lực tại chỗ để khắc phục hậu quả.